Năm qua, mặc dù chịu thiệt hại do thời tiết và dịch tả lợn châu Phi, nhưng sản xuất nông nghiệp của tỉnh Quảng Nam vẫn đạt chỉ tiêu kế hoạch.
Đến nay, tỉnh có khoảng 400 doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Đây là thông tin từ hội nghị triển khai kế hoạch sản xuất nông nghiệp năm 2020 do tỉnh Quảng Nam tổ chức vào sáng nay. Năm 2019, ước tính giá trị sản xuất nông lâm thủy sản theo giá cố định năm 2010 đạt 13.688 tỷ đồng, tăng 0,75% so với cùng kỳ năm 2018. Trong đó, nông nghiệp đạt 8.100.
hội nghị triển khai kế hoạch sản xuất nông nghiệp năm hai nghìn hai mươi
57 tỷ đồng, tăng 3,01% so với năm 2018. Có 23 mô hình dự án hợp tác khởi nghiệp trên lĩnh vực nông nghiệp, chiếm 72%, trong đó có trên 30 hợp tác xã khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp tiêu biểu.
Trong năm 2020, ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Nam phấn đấu đạt giá trị sản xuất là 14.250 tỷ đồng.
Tính theo giá cố định năm 2010, tăng 4,1% so với năm 2019.
Bảo đảm tốc độ tăng trưởng giá trị sản xuất bình quân 5 năm từ năm 2016 đến năm 2020 là 3,5%.